Lợi dụng thời điểm hiện nay, dịch bệnh đang có diễn biến hết sức phức tạp, nhiều người dân có tâm lý e ngại đến khám chữa bệnh tại các bệnh viện, cơ sở y tế.
Đối tượng Phan Đức Huy dù không có bằng cấp nhưng vẫn tự nhận là bác sĩ chuyên điều trị xương khớp và cùng đồng phạm đã lừa đảo bán thuốc đông y cho nạn nhân, chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Đầu tháng 4 năm 2021, qua mối quan hệ xã hội, Phan Đức Huy, sinh năm 2000, biết được nạn nhân đang có bệnh xương khớp và ngại đến bệnh viện do lo sợ dịch bệnh phức tạp.
Huy đã tự nhận là bác sĩ chuyên điều trị xương khớp và chỉ cần tả bệnh là có thể bốc thuốc.
Nhận thấy nạn nhân quá cả tin và sẵn tiền, Huy tiếp tục nảy sinh ý định lừa đảo.
Huy đưa ra thông tin không có thật về việc nạn nhân được Bộ Y tế và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội hỗ trợ bảo hiểm lên đến 500 triệu đồng.
Từ việc mua liệu trình thuốc đông y điều trị xương khớp.
Huy hướng dẫn nhiều lần chuyển tiền mặt để sớm được giải quyết khoản tiền bảo hiểm.

huy vẫn chưa dừng lại mà tiếp tục tung thông tin giả về việc nạn nhân được tặng một căn trung cư ở khu vực gia lâm với giá một năm tỷ đồng

Huy yêu cầu nạn nhân phải chuyển tiền cho Huy để lo giấy tờ.
Để thực hiện hành vi lừa đảo này, Huy đã rủ thêm đồng phạm là Phạm Minh Hiếu, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại phường Sài Đồng, quận Long Biên cùng tham gia.
Với vai trò người giúp sức, Hiếu đã nhiều lần trực tiếp đến nhận tiền từ nạn nhân khoảng 600 triệu đồng.
Về thủ đoạn của các đối tượng trong cái vụ án này thì các đối tượng nhắm đến những cái người già không có cái hiểu biết trong cái công nghệ.
Thì các đối tượng sử dụng cái mạng internet, sau đó thì tải các cái văn bản mẫu của Bộ Y tế hay của Bệnh viện Đại học Y.
Sau đó chỉnh sửa, soạn thảo văn bản, chụp ảnh và gửi qua Zalo cho nạn nhân để lấy cái lòng tin của nạn nhân.
Thế khi mà nạn nhân tin rồi các thứ thì các đối tượng sẽ yêu cầu nạn nhân chuyển tiền.
Trung tuần tháng 7, Hiếu gọi điện cho nạn nhân yêu cầu chuẩn bị 150 triệu đồng tiền đợt cuối để nhận căn hộ trung cư.
Lúc này nạn nhân mới nhận ra mình bị lừa.
Và đến trình báo cơ quan công an.
Thông qua cái vụ án này thì cơ quan điều tra chúng tôi cũng khuyến cáo đến những người dân, đặc biệt là những người lớn tuổi.
Tránh trường hợp nghe đồn đoán hay nghe đồn thổi về một cái bác sĩ đông y nào đó hay là một cái cơ sở đông y nào đó có thể chữa trị được.
Sau đó thì không thông qua thăm khám chữa bệnh mà lại bỏ tiền ra để mua những cái đông y đấy.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy hiện nay tội phạm đang có xu hướng lợi dụng dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Để thực hiện nhiều hình thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản với những thủ đoạn khó lường.
Do vậy, người dân cần tỉnh táo và nêu cao tinh thần cảnh giác.